Thưa quý vị, vào sáng nay tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đoàn kiểm tra số 1 của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã chủ trì hội nghị thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2023 tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đánh giá ghi nhận Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ động trách nhiệm, chuẩn bị các nội dung được kiểm tra.
Phối hợp tích cực, hiệu quả với đoàn kiểm tra của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu đã bám sát các quan điểm, nguyên tắc của Đảng, tổ chức lãnh đạo chỉ đạo quán triệt và thực hiện nghiêm túc kịp thời các chỉ thị, kết luận, quy định của Trung ương về công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Tình hình chính trị nội bộ trong Đảng bộ ổn định, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được đảm bảo, đã chủ động xây dựng, triển khai thực hiện có hiệu quả các phương án, kế hoạch đảm bảo an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.

Thời gian tới. Trước đó, tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã dâng hương đặt vòng hoa tại tượng đài liệt sĩ anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu, đặt tại khuôn viên Công an tỉnh.
Sáng nay, Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 APCA 41 đã khai mạc tại Hà Nội với sự tham gia của hơn 200 đại biểu đến từ 25 quốc gia, các tổ chức quốc tế và cơ quan ngoại giao.
Hội nghị với chủ đề tạo dựng giá trị nhân văn, niềm tin và đoàn kết trong công tác trại giam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chào mừng.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định, Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng và đánh giá cao vai trò của Hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đây là diễn đàn có quá trình hơn 40 năm hình thành và phát triển, có đóng góp quan trọng trong việc nâng cao quan hệ hợp tác quốc tế về công tác quản lý trại giam, giáo dục cải tạo phạm nhân.
Những hoạt động trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm giữa các thành viên APCA rất có ý nghĩa để các quốc gia, vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam, nâng cao hiệu quả công tác quản lý, giáo dục phạm nhân, đảm bảo mục đích đề ra của việc chấp hành án phạt tù.
Chủ đề của hội nghị APCA lần thứ 41.
Tổ chức tại Việt Nam là tạo dựng giá trị nhân văn, niềm tin và đoàn kết trong công tác trại giam.
Chủ đề của hội nghị đã thể hiện rõ trách nhiệm, sự chủ động của APCA trước những thách thức của khu vực trong bối cảnh mới, phù hợp với xu thế chung của thế giới và điều kiện của mỗi thành viên APCA hiện nay.
Theo đó, bên cạnh việc đảm bảo thực hiện nghiêm minh các chế tài xử lý của cơ quan thực thi pháp luật, việc giáo dục cải tạo phạm nhân, giúp đỡ họ tái hòa nhập cộng đồng cũng đóng vai trò quan trọng, xuyên suốt.
Hoạt động thi hành án phạt tù. Hội nghị APCA lần thứ 41 diễn ra từ ngày 12 tháng 11 đến hết ngày 16 tháng 11 năm 2023 tại thủ đô Hà Nội và tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn đóng góp thiết thực vào tiến trình phát triển của APCA, xây dựng hợp tác thực chất và hiệu quả hơn.
Ngay sau phiên khai mạc hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 41 tại Việt Nam, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao các đoàn Lào, Singapore.
Điều phối viên hội nghị và đoàn Malaysia.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ vinh dự khi Việt Nam là nước chủ nhà đăng cai, được đón tiếp các thành viên tham dự hội nghị APCA lần thứ 41 tại Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng nhấn mạnh công tác quản lý, giam giữ và thực hiện chế độ chính sách đối với phạm nhân người nước ngoài được Việt Nam thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Đa số các phạm nhân chấp hành nghiêm nội quy giam giữ, tích cực tham gia học tập, lao động.
Cải tạo để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước Việt Nam.
Ngoài công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân, Việt Nam rất quan tâm đến giúp đỡ người lầm lỗi, hoàn lương.
Đã có nhiều chính sách dành cho người chấp hành xong án phạt tù.
Mới đây nhất là chỉ thị số 22 của Thủ tướng Chính phủ về cho người chấp hành xong án phạt tù vay vốn để phát triển kinh tế, tái hòa nhập cộng đồng.
Các đoàn tham dự hội nghị APCA trân trọng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam, khẳng định công tác giáo dục cải tạo phạm nhân của Việt Nam đạt được nhiều kết quả quan trọng, đặc biệt là công tác tái hòa nhập cộng đồng được Việt Nam rất quan tâm.
Chính phủ đã dành sự quan tâm rất lớn cho các phạm nhân cả quá trình chấp hành án và sau khi trở về cộng đồng. Các nước mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác với Bộ Công an Việt Nam, đưa quan hệ hợp tác ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu và đạt được nhiều bước tiến mới.

Không ngạc nhiên khi các thế lực thù địch phản động trong chiến lược diễn biến hòa bình của chúng đã dùng mọi âm mưu thủ đoạn để chống phá hoạt động của Quốc hội nước ta, nhất là khi kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đang diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Đặc biệt, tại các phiên chất vấn và trả lời chất vấn, các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện, giải quyết nhiều vấn đề vướng mắc về kinh tế xã hội.
Xuyên tạc quyết tâm chống tham nhũng, những chế tài và biện pháp quản lý tin giả, xấu độc trên mạng xã hội, chính sách phát triển giáo dục.
Vấn đề dân sinh và nâng cao chất lượng ngành y tế hay câu chuyện chấn hưng văn hóa đều là những cái đích công kích của các thế lực thù địch khi các thành viên chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành đăng đàn trả lời về các vấn đề quan trọng của đất nước.
Vẫn chiêu bài cũ, chúng cố tình leo lái những thông tin trả lời chất vấn của các vị bộ trưởng theo ý đồ riêng, từ đó phóng tác, bày tỏ quan điểm chống phá. Những cái vấn đề liên quan đến cái sự nóng bỏng trong cuộc sống của nhân dân.
Thì các thế lực thù địch hay lợi dụng cái này để kích lên thành những cái vấn đề là bảo đảm quyền lợi cho người dân hay là dân chủ tự do để chống phá.
Lồng ghép những nội dung mà nó trái với lại đại biểu hỏi và cũng như là thành viên của chính phủ trả lời.
Sau đó là chúng cho rằng là những cái trả lời như thế là vô căn cứ hoặc là những cái chất vấn của các đại biểu là không có trình độ.
Chúng khoét sâu vào những cái mà tôi gọi là trong quản lý, trong cái điều hành.
Của Quốc hội, của nhà nước, những cái khuyết điểm, những yếu kém, bất cập để nó tìm mọi cách để nó gọi là tuyên truyền, để rồi nó xuyên tạc, để nó làm cho gây mất cái niềm tin của người dân vào sự lãnh đạo của Đảng, của nhà nước, của Quốc hội.
Theo các chuyên gia, bất kỳ sự kiện quan trọng nào của đất nước đều dễ trở thành cái cớ để xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 diễn ra cũng không phải ngoại lệ.
Ngay từ đầu, những đối tượng thù địch đã lên kế.
Hoạch kỹ càng với cách thức hoạt động được tiến hành bài bản, mạnh về cường độ, thâm hiểm về thủ đoạn và toàn diện trên mọi khía cạnh.
Trên các trang Facebook, TikTok, YouTube ở hải ngoại, chúng gia tăng các bài viết lợi dụng những sự kiện nóng, những vấn đề được dư luận quan tâm liên quan đến chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Quốc hội để tạo sóng dư luận xấu.
Từ đó xuyên tạc rằng Quốc hội hoạt động không hiệu quả, không có đóng góp gì cho đất nước, rằng Quốc hội Việt Nam không gắn bó với nhân dân.
Không bảo vệ lợi ích của nhân dân.
Lu loa rằng Quốc hội chỉ là nơi hợp thức hóa các quyết định của Đảng, chúng đòi hỏi Quốc hội phải là tổ chức độc lập.
Theo mưa, ra sức tô đen Quốc hội. Các đối tượng cũng thường xuyên đưa ra những thông tin sai trái, đặt điều vu khống về nhân thân, đời tư của một số lãnh đạo Quốc hội.
Nhằm kích động hoài nghi, gây hoang mang dư luận.
Phải khẳng định Quốc hội Việt Nam được bầu ra hoàn toàn hợp hiến, hợp pháp, thể hiện rõ ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Trong những năm gần đây, hoạt động của Quốc hội ngày càng đổi mới, dân chủ và hiệu quả.
Tất cả những vấn đề lớn của đất nước đều được Quốc hội thảo luận và quyết nghị.
Và những nhận xét sau của các cử tri là minh chứng bác bỏ đanh thép đối với những luận điệu của những đối tượng có âm mưu đen tối.
Cố tình xuyên tạc vai trò của Quốc hội.
Cùng với sự phát triển lớn mạnh của đất nước, trong 77 năm qua, nhiều đạo luật quan trọng đã được Quốc hội ban hành.
Góp phần thể chế hóa quyền làm chủ của nhân dân, thực hiện quản lý xã hội theo hiến pháp và pháp luật.
Quốc hội đã đưa ra được nhiều những đạo luật rất quan trọng.
Thể hiện là cái vị trí.
Vai trò nhà nước pháp quyền ngày càng được hoàn thiện hơn.
Và quan trọng hơn nữa là nó phát huy cái tinh thần làm chủ người dân.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 diễn ra sôi nổi, dân chủ.
Các nhóm vấn đề được đưa ra một cách đầy đủ, toàn diện.
Bởi đây là kỳ họp cuối năm, đồng thời là kỳ họp giữa nhiệm kỳ nên khối lượng công việc rất lớn.
Nhiều nội dung quan trọng, yêu cầu cao về chất lượng, tiến độ, góp phần bảo đảm cơ bản hoàn thành nhiệm vụ đặt ra của nhiệm kỳ.
Điểm đặc biệt và.
Và rất là thách thức với chính phủ của lần này đó là không đưa ra đề bài trước.
Không chọn nhân vật sẽ được đăng đàn để trả lời chất vấn.
Mà tất cả các lĩnh vực, tất cả các thành viên của chính phủ.
Và chịu trách nhiệm ở tất cả các lĩnh vực sẽ phải trả lời.
Chúng ta không phải chia các nhóm nhưng mà chia các lĩnh vực để sâu hơn trong cái việc chúng ta đánh giá lại.
Các việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Thì tôi cho rằng đấy là một cái điểm rất mới trong việc cái chất vấn tổng thể này.
Và có như vậy thì nó sẽ đi đến cùng vấn đề.
Theo dõi phần trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Cử tri đều đánh giá cao những điểm mới trong phiên chất vấn kỳ này.
Không khí chất vấn và trả lời chất vấn cho thấy các thành viên chính phủ đã chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nắm chắc các nội dung, lĩnh vực mình quản lý.
Không khí chất vấn thì tôi nghĩ là rất là sôi nổi, liên tục, hỏi thẳng bộ trưởng nào.
Còn đối với người trả lời chất vấn cũng rất là khúc chiết rõ ràng.
Chưa rõ thì hỏi lại và cùng nhau tranh luận.
Càng ngày thì không khí dân chủ càng tốt hơn nhiều.
Và thực sự là những cái kỳ họp đó.
Nó vừa là.
Tôi làm vị trí quốc hội ấy.
Vừa bổ sung vừa xây dựng.
Hoàn thiện cái pháp luật chính sách.
Vừa quyết định những cái vấn đề rất quan trọng của đất nước.
Vừa giám sát.
Cái quyền giám sát tối cao của Quốc hội rất là quan trọng.
Tiếp tục đổi mới.
Nâng cao hơn nữa hoạt động Quốc hội.
Đặt lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Và đưa ra những quyết sách quan trọng.
Để gọi là gì? Xây dựng phát triển đất nước.
Thì đấy là điều mà có thể nói là thế lực thù địch.
Dù có nói xấu thì nói xấu.
Nói bậy thế nào thì nói bậy.
Không thể là gì phủ nhận được những cái gì chúng ta đã làm được.
Thực tiễn đã minh chứng.
Quốc hội nước ta thực sự là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân cả nước.
Thực hiện có hiệu quả chức năng.
Theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.